Thưa quý vị, tại Mỹ thì đến thời điểm này hầu hết các điểm bỏ phiếu bầu cử giữa nhiệm kỳ.
Ở nhiều khu vực đã đóng cửa và công tác kiểm phiếu sẽ được tiến hành ngay sau đó.
Tuy nhiên, do chênh lệch về thời gian và các quy định về kiểm phiếu ở các bang khác nhau.
Kết quả bỏ phiếu ở các bang sẽ không được công bố cùng lúc mà thậm chí có thể kéo dài vài ngày.
Theo kết quả thăm dò ngoài phòng bỏ phiếu thì các cử tri trong cuộc bầu cử lần này.
Nhìn chung không hài lòng với tình hình của nước Mỹ.
Và thể hiện cái nhìn tiêu cực đối với chính quyền của Tổng thống Joe Biden.
Theo kết quả sơ bộ của cuộc thăm dò ý kiến toàn quốc do Edison Research thực hiện.
Ngày 8 tháng 11 theo giờ địa phương. 73% cử tri nói rằng họ không hài lòng với các vấn đề đang diễn ra trong nước.
Với khoảng 1/3 cho biết họ không chỉ không hài lòng mà còn bất bình với tình trạng của đất nước.
Tỷ lệ ủng hộ của cử tri trong cuộc bầu cử năm nay đối với Tổng thống Biden ở mức khoảng 45%.
Gần giống với tỷ lệ ủng hộ 45% của cựu Tổng thống Donald Trump trong cuộc bầu cử giữa nhiệm kỳ năm 2018.
Phần còn lại 54% phản đối ông Biden trên cương vị người đứng đầu quốc gia.
Cũng theo kết quả cuộc thăm dò ngoài vòng bỏ phiếu, lạm phát và phá thai đã dẫn đầu danh sách các vấn đề.
Được cử tri Mỹ xác định là quan trọng nhất đối với lá phiếu của họ trong cuộc bầu cử giữa nhiệm kỳ của Mỹ năm 2022.
Cuộc thăm dò của NBC News cho thấy khi được hỏi vấn đề nào quan trọng nhất trong năm nay.
Gần 1 phần 3 số cử tri Mỹ trả lời là lạm phát và 27% cho rằng đó là tình trạng phá thai.
Về tội phạm và chính sách súng đạn.
Mỗi vấn đề được 12% cử tri nêu tên, tiếp theo là nhập cư chiếm 10%.